Thưa quý vị, không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và phố cổ Hà Nội sẽ hoạt động suốt cả 4 ngày nghỉ lễ Quốc khánh từ ngày 1 tháng 9 cho đến hết ngày 4 tháng 9.
Ngày 31 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đồng ý với đề nghị của Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm về việc cho phép kéo dài thời gian hoạt động các không gian đi bộ trên địa bàn quận Hoàn Kiếm nhân dịp nghỉ lễ Quốc khánh ngày 2 tháng
Trong đó, không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận hoạt động từ 19 h ngày 1 tháng 9 đến 24 h ngày 4 tháng 9.
Các tuyến phố đi bộ khu vực phố cổ Hà Nội hoạt động từ 19 h đến 24 h các ngày 1, 2, 3 và ngày 4 tháng 9.
Ubnd quận Hoàn Kiếm cho biết, sau thời gian mở lại, hoạt động tại các không gian đi bộ trên địa bàn quận Hoàn Kiếm bước đầu đạt kết quả tốt, thu hút hàng triệu lượt người dân và khách du lịch.
Việc kéo dài hoạt động các không gian đi bộ dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 vừa tạo điều kiện.
Cho người dân, du khách vui chơi giải trí, vừa góp phần phục hồi, tạo đà phát triển dịch vụ thương mại du lịch trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.